Ngoại trưởng Anh James Cleverly đã đến thăm Ukraine và cam kết viện trợ thêm hàng triệu bảng Anh cho Kiev ứng phó với mùa đông.
Ngoại trưởng Anh Cleverly đã tới Kiev và gặp người đồng cấp Ukraine ông Dmytro Kuleba để lên án đợt tấn công của Nga vào các cơ sở hạ tầng dân sự ở Ukraine.
Ngoại trưởng Cleverly cam kết viện trợ cho Ukraine 3 triệu bảng Anh nhằm giúp nước này xây dựng lại cơ sở hạ tầng quan trọng bị phá hủy do chiến tranh, hỗ trợ các nạn nhân.
Triệu bảng cho sáng kiến ngũ cốc do Kiev dẫn đầu nhằm vận chuyển lương thực đến các nước có nguy cơ gặp nạn đói.
Trong tuyên bố chung kết thúc chuyến thăm, Anh khẳng định tiếp tục hỗ trợ Ukraine trong các nỗ lực tái thiết đất nước.
Ngoài ra, hai bên cũng đã thảo luận về việc tạo lá chắn phòng không với Ukraine và khôi phục nguồn cung năng lượng tại nước này.
Trong diễn biến liên quan, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg ngày 25 tháng 11 cho biết NATO sẽ không từ bỏ việc ủng hộ.
Cũng như đẩy mạnh viện trợ các trang thiết bị không gây sát thương cho Ukraine, trong khi một số quốc gia châu Âu khác cũng cam kết tiếp tục hỗ trợ tài.